Nhân dịp đầu xuân Canh Tý 2020, kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng nay mùng 2 tháng 2, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã tổ chức hội nghị gặp mặt.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì buổi gặp mặt.
Tham dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Nguyễn Minh Chiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam qua các thời kỳ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng tham dự cuộc gặp mặt thân mật.
Giao lưu trao đổi trong không khí phấn khởi của những ngày đầu xuân mới.
Đúng dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng ta, ghi nhận và cảm ơn các ý kiến đóng góp tâm huyết.
Trách nhiệm của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Về tình hình đất nước và những thành tựu, kết quả đạt được trên các lĩnh vực thời gian vừa qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng đó là sự kế thừa phát huy những thành quả của hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân. Cho đến bây giờ, qua cái báo cáo của nhiều kỳ và hôm nay báo cáo 4 năm.
Tôi vẫn muốn là khẳng định một cái điều, đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.
Với tất cả sự khiêm tốn của người cách mạng, chúng ta có thể nói thế được không? Ta có huênh hoang không?
Ta nói đúng sự thật thế để động viên khích lệ một cái tinh thần ý chí dân tộc tiếp tục vươn lên hơn nữa.
Quy mô nước ta bao giờ được như thế này không?
Cách mạng tháng 8 mới có 22 triệu dân thôi ạ. Thế bây giờ đất nước ta bao nhiêu triệu? 96.
Triệu dân, suýt soát 100 triệu dân rồi. Cũng là một cái nước không phải nhỏ như ngày xưa nữa, không phải là nước nhược tiểu nữa rồi.
Chúng ta quan hệ quốc tế với hầu hết các nước trên thế giới rồi, tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế rồi, thậm chí còn là có những giai đoạn chúng ta đóng vai trò cũng tham gia lãnh đạo nữa.
Trước đây bình quân đầu người có hai mươi mấy đô la một đầu người thôi. Cho đến bây giờ bình quân đầu người 2.800 đô la Mỹ mà 96 triệu dân.
Phân tích những nguyên nhân để có được những kết quả trong những năm vừa qua.
Tôi rất mong muốn cái này phải duy trì. Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, bài học đầu tiên là chúng ta phát huy được tinh thần đoàn kết, thống nhất, đó là sự đoàn kết trong toàn dân tộc, sự thống nhất trong cả hệ thống chính trị.
Mạnh hơn nữa lên theo tinh thần đoàn kết. Nói to ra đây là bài học thì thôi chả dùng chữ bài học đấy, thực tế nó cho thấy thế đấy. Cái này nó từ rộng đến hẹp, từ cao xuống thấp, tất cả đều phải quán triệt cái tinh thần đoàn kết thống nhất đấy.
Tất cả là một. Không phải đá việc này sang cho việc kia, được có công thì vơ vào mình, thì có cái việc khác thì đẩy cho người khác chịu khuyết điểm, không được, cái đó không được.
Phải báo cáo thật với các bác là như thế này, không khí tinh thần làm việc như thế. Và tôi rất mong muốn cái này phải duy trì cho tốt. Cả hệ thống chính trị đoàn kết, toàn dân đoàn kết, chúng ta chả sợ gì cả.
Năm 2020 là năm cuối của nhiệm kỳ Đại hội 12 và để.
Chuẩn bị cho Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước bằng trí tuệ và kinh nghiệm quý báu của mình tập trung đóng góp vào đường hướng phát triển của đất nước và công tác nhân sự cho Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đường hướng chiến lược phát triển của đất nước sắp tới thế nào. Cái này đòi hỏi tầm trí tuệ và trình độ.
Và đây các đồng chí nguyên lãnh đạo cả đều có trình độ cả, lại trải qua thực.
và đây các đồng chí nguyên lãnh đạo cả đều có trình độ
Rồi tôi đang yêu cầu anh em, cả cái báo cáo dày hàng mấy trăm trang này rất khó theo dõi. Anh nói cho tôi xem lần này có cái gì mới so với đại hội trước, về quan điểm, về đường lối, về tư tưởng chỉ đạo. Cuối cùng rất quan trọng, mong các đồng chí.
Cho sắp tới là công tác nhân sự. Chắc bây giờ cũng đã râm ran bàn rồi. Đây là việc quyết định. Nói đường lối rất là quan trọng, nhưng cuối cùng là ai làm và ai đề ra đường lối là con người.
Vậy thì nhân sự đại hội năm 2020 này của các cấp, các tỉnh, đến trung ương, đến toàn quốc, nhất là lãnh đạo chủ chốt, đây phải báo cáo thật với các đồng chí như vậy.
Vừa qua đã có nhiều bác góp ý kiến.
Đây là vấn đề vô cùng hệ trọng.
Nhàng. Thế mà cua cậy càng, cá cậy vây, rồi anh nào biết anh ấy, đề cao cá nhân các thứ không được.
Đặt lợi ích của quốc gia dân tộc, của đất nước, của Đảng, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Nhìn ra cái xu thế chiều hướng phát triển để chúng ta xây dựng, vun đắp với một động cơ rất trong sáng.
Ta là con cháu Cụ Hồ.
Đảng là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dân tộc là dân tộc Việt Nam.
Đất nước này nhất định phải phát triển đi lên.
Không được phép tụt hậu so với các nước khác.
Không cam chịu kém người khác, với quyết tâm ý chí như vậy.
Nhân dịp năm mới Xuân Canh Tý 2020 và kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng.
Thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước gửi lời chúc sức khỏe.
Đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước tiếp tục hoàn thành tốt trọng trách của mình.
Cùng với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân siết chặt khối đại đoàn kết.
Để đưa đất nước tiếp tục tiến lên mạnh mẽ hơn nữa.